Trong thời gian gần đây, các trang mạng xã hội như là Facebook và Zalo đã xuất hiện nhiều hoạt động công khai mua bán bùa ngải rầm rộ.
Với tác dụng được quảng bá là rất linh nghiệm trong làm ăn, kinh doanh hay là tình duyên.
Điều đáng nói đây là một trong những hình thức kinh doanh đã bị pháp luật nghiêm cấm nhưng nhiều trang mạng vẫn ngang nhiên mua bán tràn lan.
Và đáng lo ngại hơn là có rất nhiều người đã tin vào sự linh nghiệm của những loại bùa ngải này.
Dạo một vòng quanh chợ bùa ngải trên mạng, có thể thấy thị trường này khá phát triển với đủ các chủng loại bùa đến từ nhiều nước như Việt Nam, Thái Lan, Campuchia.
Tác dụng của các loại bùa này cũng được người bán ca ngợi hết lời như cực kỳ linh nghiệm, giúp chiêu dụ được người yêu, làm ăn phát đạt, sai khiến người khác nghe lời mình.
Điều đáng lo ngại là cách thức mua bán bùa ngải rất đơn giản, không cần gặp mặt, người mua được tư vấn qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Sau khi thống nhất giao dịch, người bán sẽ giao hàng tận nhà qua biêu điện.
Theo tiến sĩ Vũ Thế Khanh, thành viên ban chủ nhiệm chương trình nghiên cứu khảo nghiệm khoa học về các khả năng đặc biệt của con người cho rằng.
Đây là hành vi lừa đảo, vụ lợi và nguyên nhân sâu xa của nó là sự tham lam của người bán và sự nhẹ dạ cả tin của người mua.
Tiền mất và thứ hai là tật mang, tức là mình trở thành mê tín hoặc là tín đồ của cái bọn lừa đảo.
Nhất là thanh niên nữ thì bị lừa rất là nhiều.
Vì thường thường là dính dáng đến những chuyện tình duyên, nghe đến chuyện tình duyên là bắt đầu lao vào bùa ngải rồi.
Thì tự nhiên là anh trận nạn nhân thôi. Cho nên là bùa ngải cũng nó là cái bệnh dịch.
Linh nghiệm hay không thì chưa biết, nhưng trước mắt có thể thấy những người kinh doanh bùa chú như trên vi phạm điểm A khoản 2 điều 15 của Nghị định 58/2013 của Chính phủ.
Hành vi này có thể bị xử phạt hành chính từ 3 đến 5 triệu đồng và hơn hết, nó trái với truyền thống đạo lý của người Việt Nam.
Trong cái lịch sử và văn hóa truyền thống của người Việt.
Không có bùa yêu và cũng không có cái bùa mà làm cho người khác phải nghe theo lệnh của mình hay mê tín theo một cái việc đó.
Để làm sao là người ta sẽ cảm tưởng là mình có cái người mà người ta đưa ra cái bùa đấy có thể sai khiến được cái người bị bùa.
Thì trong truyền thống văn hóa dân tộc người Việt là không có.
Rõ ràng, đây chỉ là những chiêu trò buôn thần bán thánh của những kẻ nhằm trục lợi cho bản thân.
Vậy nhưng, có không ít người chịu bỏ ra một số tiền lớn với hy vọng cưỡng cầu những thứ không thuộc về mình.
Chính sự mù quáng, cuồng tín này.
Đã khiến bao người rơi vào cảnh tiền mất tật mang.